Công an Gia Lai đã ra quyết định khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ông Nguyễn Tư Sơn, nguyên Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Gia Lai.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào tháng 6 năm 2022, thanh tra tỉnh Gia Lai đã phát hiện.
Những sai phạm về việc triển khai mua sắm các dự án phần mềm ứng dụng công nghệ thông tin.
Do Sở Giáo dục và Đào tạo Gia Lai làm chủ đầu tư.
Với chức vụ của mình từ năm 2017 đến tháng 3 năm 2021.
Ông Sửu đã tham mưu trực tiếp để xảy ra sai phạm tại 10 trên 14 dự án phần mềm tại cơ quan.